Đồng thời, người bệnh được lựa chọn khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế cùng tuyến có chất lượng phục vụ tốt hơn.
Kể cả cơ sở y tế tư nhân được xếp hạng tương đương bệnh viện tuyến huyện.
Quy định đã tạo thuận lợi và mở rộng quyền lợi đối với người tham gia bảo hiểm y tế trong việc khám chữa bệnh.
Thông tuyến được xem là động lực cũng như thách thức đối với các cơ sở khám chữa bệnh nói chung và cơ sở khám chữa bệnh công lập nói riêng.
Cao Bằng là một tỉnh miền núi, dân cư chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhiều năm trước, để vận động người dân tham gia thẻ bảo hiểm y tế là một điều không hề dễ dàng.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc của Bảo hiểm xã hội tỉnh Cao Bằng và các cơ quan ban ngành.
Cùng với nhiều cải cách hành chính mang lại lợi ích cho người dân của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Những năm trở lại đây, ý thức trách nhiệm vì cộng đồng của người dân được nâng lên rất nhiều.
tôi thấy ý nghĩa của bảo hiểm xã hội việt nam là một cơ quan đồng bằng
Không chỉ tôi mà đối với đồng bào vùng sâu vùng xa.
Giữa những cái vùng mà khả năng chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho nhân dân nó có chênh lệch.
Vì năng lực y tế không phải nơi nào cũng giống nhau. Có vùng.
Mạnh, vùng mạnh hơn, vùng không thể mạnh bằng.
Thì nhân dân có thể là tiện thì gần nơi mà có khả năng chăm sóc tốt hơn đi đến.
Với một số tỉnh miền núi như Cao Bằng.
Việc thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Là bước tiến rất quan trọng nhằm hướng tới mục tiêu.
Mang lại quyền lợi tối đa cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Nhất là đồng bào dân tộc thiểu số.
Khi mà thực hiện 216 mà thực hiện theo cái thông tuyến mà khám bảo hiểm y tế.
Thì cái việc này rất là thuận lợi.
Hồi trước là mình ở nông thôn, đi lại thì khó khăn.
Cái thứ hai là nếu mà đăng ký ở huyện.
Phải đi khám viện khác hoặc là mình có những cái chương trình đột xuất.
Mà đi khám chỗ khác.
Thì thanh toán nó khó khăn.
Nhưng bây giờ thực hiện cái thông tuyến này thì rất là tiện.
Ở cơ sở mà trong tỉnh là đi khám chỗ nào cũng được.
Từ khi có quyết định thông tuyến.
Hàng tuần, Bệnh viện Đa khoa huyện Hòa An.
Có hàng trăm nghìn lượt người ra vào khám chữa bệnh.
Quy định thông tuyến đã buộc các cơ sở khám chữa bệnh.
Phải đổi mới phương pháp quản lý.
Tăng cường chất lượng dịch vụ.
Và người có thẻ bảo hiểm y tế.
Sẽ được hưởng lợi ích rất nhiều từ việc này.
Mặc dù vậy.
Việc thông tuyến cũng tạo ra thách thức không nhỏ.
Đối với y tế tuyến huyện và cơ sở.
Bởi người bệnh có quyền lựa chọn nơi khám chữa bệnh.
Nên nếu cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Của nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu không bảo đảm.
Thì họ sẽ tìm đến cơ sở y tế khác.
Vì vậy, quy định thông tuyến đã buộc các cơ sở khám chữa bệnh.
Phải đổi mới phương pháp quản lý.
Tăng cường chất lượng dịch vụ.
Tuy vậy thì cái thông tuyến khám chữa bệnh ấy.
Cũng tạo điều kiện cho các đơn vị y tế là có cái.
Tạo ra cái sự cạnh tranh về lành mạnh.
Về chuyên môn, về kỹ thuật và chất lượng điều trị.
Để thu hút người bệnh đến với cơ sở của mình.
Trong thời gian vừa qua.
Bệnh viện cũng đã xây dựng cái kế hoạch.
Đổi mới phong cách thái độ phục vụ người bệnh.
Cái thứ hai nữa là nâng cao tinh thần.
Thái độ phục vụ đối với người bệnh thì thể hiện.
Bệnh nhân đến khám chữa bệnh ngày một tăng.
Việc thông tuyến vừa tạo điều kiện cho người dân khám chữa bệnh.
Vừa giúp người dân có cơ hội được hưởng dịch vụ khám chữa bệnh tốt hơn.
Nhờ sự cạnh tranh về chất lượng giữa các bệnh viện.
Các bệnh viện sẽ phải lo đầu tư cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, đào tạo triển khai kỹ thuật.
Thay đổi thái độ phục vụ.
Cắt giảm thủ tục hành chính gây phiền hà.
Để phục vụ người dân tốt hơn.
Nhưng quan trọng nhất đối với việc thực hiện chính sách bảo hiểm y tế.
Khi quyền lợi của người bệnh được mở rộng.
Thuận lợi hơn trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Sẽ là động lực để người dân tích cực tham gia bảo hiểm y tế. Đối với việc chi trả chi phí khám chữa bệnh cho người tham gia bảo hiểm y tế, từ khi mà có quyết định thông tuyến thì cái tỷ lệ người đi khám chữa bệnh cũng đã tăng lên rất là nhiều. Và qua cái thống kê vừa qua thì chúng tôi thấy là so với cùng kỳ thời gian năm trước mà chưa có thông tuyến thì người.
Thông tuyến tạo điều kiện mở rộng quyền lợi.
Cho đồng bào dân tộc vùng sâu vùng xa.
Có điều kiện tốt hơn trong việc chăm sóc sức khỏe hoàn thiện nhất.
Tuy nhiên, đối với công tác quản lý quỹ bảo hiểm y tế.
Thì khó quản lý tình trạng lạm dụng.
Quỹ bảo hiểm y tế.
Do phần mềm liên thông dữ liệu.
Giữa cơ quan bảo hiểm xã hội và các cơ sở khám chữa bệnh chưa được đồng bộ.
Dù từ tháng 6, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã triển khai dự án tin học hóa trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Hoàn thành việc kết nối, liên thông dữ liệu với các cơ sở khám chữa bệnh.
Khi quyết định thông tuyến đi vào đời sống, tuyến y tế cơ sở cũng phải có sự thay đổi, vận hành theo hướng đáp ứng nhu cầu người bệnh.
Bác sĩ tại bệnh viện tuyến huyện, trạm y tế xã, phường, thị trấn cần có kiến thức chuyên môn sâu, thực hiện tốt việc khám sàng lọc, xử lý cấp cứu, tư vấn cho người dân để có phương án chăm sóc sức khỏe phù hợp.
Có như vậy mới phát huy được vai trò là nơi chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân, giữ được chân người bệnh trên địa bàn, thậm chí thu hút được người ở huyện, xã ngoài.
Thưa quý vị, thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là điểm mới của luật sửa đổi bổ sung một số điều luật bảo hiểm y tế nhằm thực hiện mục tiêu cải cách hành chính, mở rộng quyền lợi và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi đi khám chữa bệnh.
Việc thông tuyến đòi hỏi các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến xã phải có phương án nâng cao chất lượng chuyên môn và cung cách phục vụ để thu hút bệnh nhân.
Đây cũng là động lực thúc đẩy để nâng cao chất lượng dịch vụ y tế, hướng tới mục tiêu người dân.
Sẽ được hưởng những dịch vụ chăm sóc tốt nhất, thuận tiện nhất khi tham gia khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi cũng xin khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.